Khoảng 13 h 45 phút chiều ngày hôm nay, tại một căn hộ ở tầng 20 tổ hợp trung cư New Horizon ở phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
Rất may lực lượng chức năng đã kịp thời dập tắt đám cháy và giải cứu được một thiếu niên.
Theo thông tin ban đầu, một đám cháy bất ngờ bùng lên tại căn hộ 2001.
Thời điểm xảy ra đám cháy, trong căn hộ có một nam thiếu niên ở nhà một mình.
Ngay sau khi nhận được tin báo, trung tâm chỉ huy đã điều động 5 xe chữa cháy của đội phòng cháy chữa cháy, công an quận Hoàng Mai và công an quận Hai Bà Trưng cùng hàng chục chiến sĩ cảnh sát đến hiện trường.
Sau khoảng 30 phút đám cháy đã được dập tắt, các lực lượng chức năng cứu được nạn nhân ra ngoài an toàn.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.